Để giải bài toán thiếu nước sản xuất vào mùa khô hạn, nhiều nông hộ ở tỉnh Lâm Đồng đã chủ động đầu tư, áp dụng công nghệ tưới nước tiết kiệm, tưới nước tự động trên các loại cây trồng khác nhằm khắc phục tình trạng thiếu nước, góp phần nâng cao hiệu quả sản xuất trong mùa khô hạn.
Từ khi áp dụng mô hình tưới tiết kiệm thì gia đình ông Lương Công Tuyên ở thôn 4 xã Hà Lâm, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng đã tiết kiệm được nhân công lao động, nhiên liệu, kiểm soát được lượng nước tưới cho cây, tránh thất thoát lãng phí nước.
Một lần cái diện tích tưới nó được phủ rộng. Đấy, cho nên là ngày xưa thì nhân công gia đình tôi thì tưới 1 hecta thì phải hết một ngày. Nhưng bây giờ chỉ khoảng là một buổi sáng là tôi đã tưới xong toàn bộ.
Không những giảm được nhân công, tiết kiệm được thời gian, mà hệ thống tưới tự động còn giúp nông dân kiểm soát được cả lượng phân bón cho cây. Tất cả công việc tưới nước, bón phân đều có hệ thống điều khiển tự động.
Đầu tư cái công nghệ tưới ở đây á, là bởi vì nó xuất phát từ cái yêu cầu sản xuất cái hàng hóa của nông nghiệp công nghệ cao.
Chúng tôi đã kết hợp đưa phân bón qua cái hệ thống tưới và bà con đã chủ động được cái công tưới. Như hồi xưa nếu bà con tưới theo tưới dí thì là phải hai người đến ba người mới tưới được.
Còn bữa nay chỉ cần một người sau khi bật máy lên là có thể làm được công việc khác và giảm được cái công tưới cũng như lượng nước tưới.
Toàn tỉnh Lâm Đồng có gần 38 ha đất sản xuất nông nghiệp ứng dụng kỹ thuật tưới tiên tiến tiết kiệm nước.
Diện tích áp dụng tưới tiết kiệm nước chủ yếu thuộc diện tích sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, trồng rau, hoa trong nhà kính, nhà lưới.
Tuy nhiên, nhiều diện tích cây trồng khác đã bắt đầu ứng dụng tưới tiết kiệm như cây cà phê, cây chè, cây ăn trái.
Tưới tiết kiệm nước là giải pháp đảm bảo cho nông dân sản xuất theo hướng bền vững, bảo vệ môi trường.